Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 4 tháng 2, trong quá trình tuần tra kiểm soát, công an xã Ba Thơm phát hiện đối tượng.
Quảng Văn Thương trú tại bản Pa Sa Xá, xã Pa Thơm, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, tháo ống xả, có biểu hiện sử dụng rượu bia.
Lạng lách nẹt bô xe. Lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe nhưng đối tượng không chấp hành.
Mà lao thẳng xe vào tổ công tác. Trong quá trình khống chế, đối tượng Quảng Văn Thương đã dùng gạch đá.
Chống trả lại lực lượng chức năng khiến cho đồng chí Lò Văn Trưởng là trưởng công an xã Ba Thơm.
Huyện Điện Biên bị thương tại vùng mắt. Sau khi nghe tin em trai mình bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Đối tượng Quảng Văn Dương là anh trai của Quảng Văn Thương đã đến trụ sở công an xã Ba Thơm.
Chửi bới và sử dụng vũ lực để tấn công đồng chí Lò Văn Trưởng, trưởng công an xã.
Và Đinh Văn Hùng, phó trưởng công an xã, khiến đồng chí Trưởng và Hùng bị thương tích nặng.
Ở vùng mặt. Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã tiến hành khống chế bắt giữ cả hai đối tượng.
Tại An Giang, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp cùng với công an địa phương.
Đã kiểm tra phát hiện tạm giữ một số lượng lớn mỹ phẩm nhang mũi xuất xứ nước ngoài.
Và không rõ nguồn gốc.
Tại một hộ kinh doanh mỹ phẩm trên địa bàn thị trấn An Phú, huyện An Phú.
Vào thời gian trên, tổ công tác tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh mỹ phẩm Kỳ Sọt.
Tại ấp An Hưng, thị trấn An Phú, huyện An Phú do bà Lý Thị Tuyết làm chủ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại cửa hàng và kho chứa hàng hóa có trên 3.240 đơn vị sản phẩm.
Là kem dưỡng da, dầu gội đầu xuất xứ nước ngoài, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và 5 hộp nhang mũi xuất xứ Thái Lan.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Tuyết đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Của số hàng hóa nói trên.
Tổ công tác bàn giao vụ việc cho công an huyện An Phú ra quyết định tạm giữ tang vật.
Cùng với các giấy tờ có liên quan để tiếp tục xác minh làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán thì vào sáng ngày hôm nay ngày mùng 7 âm lịch.
Các cơ quan công sở đã quay trở lại làm việc.
Theo ghi nhận của phóng viên ANTV thì các cơ quan nhà nước đã bố trí.
Các cán bộ túc trực sẵn sàng hỗ trợ những vướng mắc của người dân trong năm mới.
8 giờ sáng tại trụ sở Ủy ban nhân dân phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Các cán bộ tiếp dân đã bắt đầu làm việc.
Một số người dân có mặt từ rất sớm để giải quyết các thủ tục hành chính cần thiết.
Công tác phòng dịch luôn được bảo đảm để người dân yên tâm khi đến đây.
Hôm nay chú đến để làm một số giấy tờ liên quan đến bản thân gia đình.
Chú đến Ủy ban nhân dân phường Thanh Nhàn thì tức là cái khâu tiếp đón.
Cũng như chỉ dẫn từ anh bảo vệ cho đến vào nhân viên, cán bộ trong Ủy ban nhân phường hướng dẫn rất là ân cần và chu đáo.
Công việc làm rất là nhanh, khoảng độ 5 phút là chú đã khai xong tất cả toàn bộ giấy tờ.
Năm 2022 thì Ủy ban phường cũng tiếp tục xác định nhiệm vụ trọng tâm là phòng chống dịch Covid-19.
Và đảm bảo an toàn cho người dân.
Đồng thời cũng thực hiện tốt cái nguyên tắc.
Của chính phủ liên quan đến việc là thích ứng an toàn linh hoạt. Thế và đồng thời là chúng tôi cũng tiếp tục tuyên truyền người dân cũng chấp hành nghiêm 5K.
Rồi tiêm phòng vaccine đầy đủ để đảm bảo an toàn cũng như là phát triển kinh tế.
Và trong năm mới thì cũng hy vọng là cũng sẽ đẩy lùi được dịch Covid 19.
Để nhân dân tiếp tục yên tâm để phát triển kinh tế.
Có mặt tại trụ sở công an phường Vĩnh Hưng, em Nguyễn Thị Hiền đến từ sớm để đăng ký tạm trú.
Và khai báo y tế.
Các đồng chí công an phường đã trực tiếp hướng dẫn tận tình.
Giúp người dân làm thủ tục nhanh chóng ngày đầu năm.
Em đến công an phường Vĩnh Hưng để khai báo về tạm trú tạm vắng và khai báo y tế. Các anh công an phường Vĩnh Hưng làm việc rất là chu đáo và ân cần. Em chỉ mong trong năm 2022 dịch bệnh Covid qua đi là để cuộc sống mọi người dân trở lại bình thường và em cũng có thể được đến.

để nghiệp công tác và tiếp tục thực hiện kế hoạch cao điểm đối với thành phố phượng phạm

Kế hoạch để bố trí các lực lượng vừa tiếp dân vừa đảm bảo an ninh trật tự trong dịp xuân năm mới.
Trong những ngày làm việc đầu năm mới, dù người dân đến làm thủ tục tại các cơ quan nhà nước còn thưa vắng.
Nhưng không khí vẫn vui vẻ, an toàn.
Đây là dấu hiệu khởi đầu một năm mới may mắn, suôn sẻ, bình an.
Giúp người dân có thêm niềm tin vào các cơ quan hành chính của nhà nước.
Ngày 7 tháng 2, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đã hoàn tất các thủ tục pháp lý và tiếp nhận đối tượng Võ Cao Quý sinh năm 2005.
Ngụ tại thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Được biết, Quý là đối tượng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp truy nã đặc biệt.
Về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Khoảng tháng 11 năm 2021, Quý cùng đồng bọn đã bắt giữ một bị hại ở huyện Cao Lãnh để ép ghi biên nhận nợ.
Tuy nhiên sau khi phạm tội, trong quá trình cơ quan công an đang tiến hành điều tra.
Thì đối tượng Quý đã bỏ trốn khỏi địa phương để trốn tránh sự trừng phạt của pháp luật.
Do đó, ngày 27 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đặc biệt.
Đối với Quý về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Cùng với công tác truy nã thông qua các biện pháp nghiệp vụ, kế hoạch và người thân của Quý.
Công an huyện Cao Lãnh đã vận động đối tượng ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Đến ngày 7 tháng 2, Võ Cao Quý đã tự nguyện đến công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp để đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngay sau đó, công an huyện Cao Lãnh đã hoàn tất thủ tục pháp lý, bàn giao cho công an tỉnh Đồng Tháp.
Để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Tại cơ quan công an, Quý khai trong thời gian bị truy nã đã trốn ở huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An một thời gian trước khi ra đầu thú.
Kính thưa quý vị, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết, đơn vị vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc.
Có sự tham gia của nhiều quý bà.
Hiện 10 đối tượng đang tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
10 đối tượng bị tạm giữ gồm Đinh Thị Xuân Lan, sinh năm 1963, Nguyễn Thị Tâm, sinh.
Nguyễn Thành Tuấn.
Huỳnh Thị Phương Anh, sinh.
Phạm Thị Thúy.
Lương Thị Thơm.
Lương Thị Xuân Linh.
Lương Thị Mai.
Lương Thị Xuân Anh sinh năm.
Cả chín người đều ngụ phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và Võ Thị Phúc, sinh.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 2, tức mùng 4 Tết, Công an thành phố Biên Hòa phát hiện một tụ điểm đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức tài xỉu tại một bãi đất.
Trong một khu phố 6 phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa. Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã tìm cách bỏ chạy.
Nhưng 21 đối tượng đã bị lực lượng công an nhanh chóng khống chế và bắt giữ.
Trên chiếu bạc, lực lượng công an thu giữ 5,6 triệu đồng, một bộ lắc tài xỉu gồm một đĩa sứ màu trắng hình tròn.
Một nắp nhựa và bao hộp xí ngầu sử dụng vào việc đánh bạc.
Qua đấu tranh, cơ quan công an xác định 10 đối tượng trên trực tiếp tham gia đánh bạc nên đã tiến hành tạm giữ.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi buôn bán hàng cấm, pháo nổ, hai đối tượng Lê Khánh Hải 22 tuổi và Nguyễn Văn Thái 26 tuổi.
Và cả hai trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai khởi tố để điều tra làm rõ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, ngày 21 tháng 1, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện Hải đang chuẩn bị bán.
Tám hộp pháo nổ và 10 viên pháo cho một đối tượng chưa rõ lai lịch tại khu phố Phước Mỹ, thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch.
Khi bị bắt, Hải đã tự nguyện giao nộp công an một hộp pháo, tổng trọng lượng 15,3 kg pháo nổ.
Qua đấu tranh, Hải khai nhận số pháo trên Thái nhờ Hải mang bán với giá 13,6 triệu đồng và trả cho Hải 1,6 triệu đồng tiền công.
Và một hộp pháo để chúc mừng sinh nhật Hải. Từ lời khai của Hải, cơ quan công an đã bắt Thái.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý hai đối tượng là Hà Đăng Hỷ, 22 tuổi, trú tại tỉnh Thái Bình.
Và Trần Văn Mải, 29 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán pháo nổ trái phép.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai phát hiện Hỉ đang vận chuyển 9 hộp.
Pháo có trọng lượng 13,5 kg pháo nổ trên địa bàn xã Phước Thiền. Biết đồng bọn bị bắt, Mải đã đến cơ quan công an đầu thú về hành vi buôn bán hàng cấm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Lâm Quốc Tý, trú tại tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng tháng 9 năm 2021, một người dân ở huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Thấy tài khoản mạng xã hội Facebook tên Chuột Miền Tây do Lâm Quốc Tý đăng ký và làm chủ có đăng bán chồn hương nên nhắn tin với Tý để mua con giống.
Lúc đó Tý đồng ý bán cho người này ba con chuồn giống với giá 10 triệu đồng và hẹn một tuần sau khi nhận tiền sẽ giao.
Tin tưởng, người mua chuyển tiền vào tài khoản của Tý, nhưng đến hẹn thì đối tượng lấy lý do vì dịch bệnh nên không giao hàng được.
Sau đó Lâm Quốc Tý tiếp tục liên lạc với người này và quảng cáo mình có hai bầy chồn hương sinh sản ở Sóc Trăng muốn giao dịch.
Mất cảnh giác, người mua tiếp tục chuyển cho Tý 95 triệu đồng.
Sau đó đối tượng tắt điện thoại, chặn Facebook.
Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã bắt được Lâm Quốc Tý.
Qua đấu tranh, bước đầu đối tượng khai nhận đã lừa được hàng chục người tại nhiều tỉnh thành, chiếm đoạt số tiền hơn 550 triệu đồng.
Như chúng tôi đã giới thiệu ở phần trước thì thời gian qua, nhiều các hội nhóm trên mạng xã hội đã xuất hiện những bài giao bán xe máy với giá trị cao.
Với giá rất rẻ.
Thậm chí chỉ bằng 1/4 với loại xe ở cửa hàng chính hãng và uy tín.
Việc mua bán xe qua hình thức trực tuyến này thì luôn tiềm tàng những rủi ro.
Và để nắm rõ hơn hình thức lừa đảo này thì xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Trong thời gian nghỉ Tết, anh Hải cư trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, lên mạng xã hội Facebook để tìm kiếm mua lại xe máy cũ của người khác giao bán để sử dụng.
Sau khi liên hệ và thỏa thuận với người bán xe, anh Hải đã chuyển tiền cọc cho đối tượng.
Tưởng sẽ nhận được một chiếc xe ưng ý để có thể đi sau Tết, nhưng đợi chờ mòn mỏi hơn một tuần vẫn không thấy xe đâu. Mình cũng thật sự là mình cũng tin người, thì cũng đặt trước cho họ 1 triệu. Đấy là theo ý của họ, thì đến chiều họ nói là đặt trước.
Có sự kiểm soát của cơ quan chức năng.
Trường hợp người dân bị lừa đảo qua mạng thì phải kịp thời trình báo lên cơ quan chức năng.
Cung cấp đầy đủ thông tin về vụ việc cho công tác điều tra, xác minh truy tìm đối tượng.